Dự án công trình thủy điện Chu Va 2 tại xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu do công ty cổ phần tập đoàn xây dựng Thăng Long làm chủ đầu tư.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu, thì đến tháng 10 năm 2018, chủ đầu tư mới chuyển đổi được trên 6 ha trong tổng số hơn 12 ha đất thực hiện dự án.
Nhưng chủ đầu tư đã tiến hành thi công trước khi có quyết định chuyển đổi mục đích sử dụng đất và vẫn còn hơn 6 hecta đất chưa đền bù cho người dân và chuyển đổi mục đích sử dụng.
Cùng với đó, chủ đầu tư còn ngang nhiên tận thu, khai thác vật liệu xây dựng khi chưa được các cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là công trình thủy điện Chu Va 2 do công ty cổ phần tập đoàn xây dựng Thăng Long làm chủ đầu tư.
Chủ đầu tư dự án này đã tự ý áp mức giá đền bù cho người dân giống như công trình thu hồi đất để phát triển kinh tế xã hội vì lợi ích quốc gia công cộng.
Vì thế, 14 hộ dân với trên 6 hectare đất trong vùng thực hiện dự án.
Đã không đồng ý nhận tiền đền bù. Mình là dân, mình phụ thuộc vào đất. Nếu mà không có đất thì mình cũng chả kiếm ra đồng nào nuôi gia đình. Giá công ty đền bù là.

Và hiện tại vẫn còn hơn 6 hectare đất chưa đền bù người dân và chuyển đổi mục đích sử dụng.
Ngang nhiên hơn, đơn vị này còn tự ý tận thu, khai thác đá trên dòng suối Chu Va và lắp hệ thống máy nghiền phục vụ thi công công trình khi chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.